Sau một ngày xử án, chiều qua ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã tiến hành tuyên án nhóm đối tượng phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo Bộ Luật Hình sự với tổng hình phạt 100 năm tù giam đối với 10 đối tượng.
Bị cáo Phan Thị Thảo sinh năm 1957, thường trú tại thành phố Hà Nội, tạm trú tại huyện Đắk Đoa, Gia Lai, đã tham gia lôi kéo các đối tượng ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước đăng ký là thành viên tổ chức phản động lưu vong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu và được giao giữ nhiều chức vụ vai trò quan trọng trong tổ chức này.
Các đối tượng đã lợi dụng triệt để các trang mạng xã hội để thu thập, tuyên truyền, chia sẻ những bài viết không có căn cứ, không có cơ sở.
các đối tượng đã lợi dụng triệt đề các trang mạng xã hội để thu thập tuyên truyền chia sẻ những bài viết không có khả năng
Lật đổ chính quyền nhân dân theo khoản 1 và khoản 2 điều 109 Bộ luật hình sự với tổng hình phạt 100 năm tù giam.